Tỉnh Bắc Kạn đã đón đoàn công tác của Thủ tướng Chính phủ do Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân dẫn đầu đã tới kiểm tra công vụ và làm việc.
Nhiều vấn đề như biên chế công chức, biên chế sự nghiệp, sắp xếp tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế đã được đưa ra thảo luận trong buổi làm việc.
Tại buổi làm việc, nhiều ý kiến đã được các đại biểu đóng góp đề xuất như số lượng biên chế công chức, biên chế sự nghiệp của tỉnh Bắc Kạn thấp hơn so với mặt bằng chung của cả nước.
Đặc biệt là biên chế sự nghiệp, nhiều vị trí còn thiếu so với định mức, chưa đáp ứng được các vị trí việc làm của các cơ quan đơn vị.
Tỉnh Bắc Kạn năm 2018 đã khởi tố điều tra về tham nhũng hai vụ trên một bị can với số tiền được thu hồi là 243 triệu đồng.
Tiến hành 25 cuộc thanh kiểm tra trách nhiệm thực hiện pháp luật về phòng chống tham nhũng và giải quyết khiếu nại tố cáo tại 25 đơn vị.
Trong thời gian tới, tỉnh Bắc Kạn tiếp tục quán triệt, thực hiện nghiêm các nghị quyết, kết luận của hội nghị lần thứ 6, thứ 7 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Về sắp xếp tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế, đổi mới cơ chế quản lý các đơn vị sự nghiệp công lập tại địa phương.
Sớm hoàn thiện quy hoạch mạng lưới các cơ quan, đơn vị sự nghiệp công lập theo ngành, lĩnh vực.